Trên sông Đà, lưu lượng đến hồ Sơn La và Hòa Bình đang dao động theo điều tiết của thủy điện tuyến trên.
Mực nước trên sông Thao đang lên nhanh, lúc 9 giờ ngày 6 tháng 8.
Mực nước tại Yên Bái là 30,81 m, dưới báo động 2, 0,19 m.
Mực nước hạ lưu sông Lô đang biến đổi chậm theo xu thế lên.
Mực nước sông Hồng đang lên. Lúc 7 giờ ngày 6 tháng 8.
Mực nước tại Hà Nội là 3,66 mét.
Cảnh báo sạt lở đất và lũ quét trên các sông suối nhỏ có khả năng xảy ra tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt tại các huyện.
Lai Châu nguy cơ cao, Phong Thổ, Sìn Hồ, Mường Tè, Nậm Nhùn, Than Uyên, Tân Uyên, Tam Đường. Sơn La nguy cơ cao, Mường La, Quỳnh Nhai, Thuận Châu, Bắc Yên, Phù Yên, Mộc Châu, Yên Châu, Mai Sơn, Sông Mã, Sốp Cộp, Vân Hồ.
Điện Biên nguy cơ cao, Mường Nhé.
Nậm Pồ, Tủa Chùa, Mường Trà, Tuần Giáo, Điện Biên, Điện Biên Đông, Mường Ảng. Lào Cai nguy cơ cao, Bát Sát, Sapa, Văn Bàn, Mường Khương, Bắc Hà, Bảo Thắng, Simacai, Bảo Yên. Yên Bái nguy cơ cao, Yên Bình, Mù Cang Chải, Trấn Yên, Trạm Tấu, Văn Chấn, Văn Yên, Lục Yên. Hà Giang nguy cơ cao, Đồng Văn, Mèo Vạc, Quản Bạ, Yên Minh, Hoàng Su Phì, Xín Mần, Bắc Mê, Bắc Quang.
Nguy cơ cao, Na Hàng, Chiêm Hóa, Hàm Yên. Cao Bằng nguy cơ cao, Thông Nông, Hà Quảng, Trùng Khánh, Hòa An, Nguyên Bình. Lạng Sơn nguy cơ cao, Tràng Định, Bình Gia, Văn Quan, Cao Lộc, Bắc Sơn, Hữu Lũng, Chi Lăng, Lộc Bình, Đình Lập.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.